Thực hiện các biện pháp bảo đảm cung ứng điện cho sản xuất kinh doanh và đời sống nhân dân.
Đây là nội dung chính của văn bản do Văn phòng Chính phủ vừa ban hành.
Nhằm truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương thực hiện các biện pháp bảo đảm cung ứng điện.
Không để xảy ra tình trạng thiếu điện, cắt điện trong thời gian tới.
Đồng thời tuyệt đối không được để xảy ra tình trạng thiếu than cho sản xuất điện.
Và phải bảo đảm ưu tiên nguồn nhiên liệu khí cho sản xuất điện, nhất là trong các thời điểm khó khăn.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam cần tính toán dự báo nhu cầu điện.
Theo dõi sát điều kiện khí hậu thủy văn để xây dựng kế hoạch vận hành hệ thống điện quốc gia hiệu quả.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam và Tổng công ty Đông Bắc.
Chịu trách nhiệm cung ứng đủ than cho nhà máy nhiệt điện.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam tính toán hợp lý nguồn nhiên liệu khí cho sản xuất điện.
Nhất là trong các thời điểm khó khăn về cung ứng điện.